Bộ Giáo dục và Đào tạo vẫn đang áp dụng chính sách miễn học phí đối với sinh viên ngành sư phạm.
Tuy nhiên hiện nay, số sinh viên sư phạm trên cả nước ra trường chưa có việc làm hoặc làm không đúng ngành sư phạm còn nhiều.
Gây lãng phí rất lớn nguồn nhân lực đầu tư cho giáo viên.
Cho giáo dục. Chính vì vậy, dự thảo luật giáo dục được đệ trình lên Quốc hội lần này được sửa đổi theo hướng.
Không miễn học phí đối với sinh viên sư phạm mà thay bằng chính sách vay tín dụng sư phạm.
Cụ thể sự thay đổi này là như thế nào và đề xuất này đã nhận được những phản hồi ra sao từ người trong cuộc?
Ghi nhận của nhóm phóng viên tại trường Đại học Sư phạm Hà Nội.
Chính sách miễn học phí cho sinh viên ngành sư phạm đã áp dụng khoảng 20 năm nay ở nước ta.
Chính sách này bắt đầu được triển khai ở thời điểm khi mà yêu cầu về nhân lực ngành sư phạm và nhu cầu giáo viên lớn.
Nhưng lương của giáo viên thì lại thấp.
Sinh viên không muốn vào ngành sư phạm.
Còn ở thời điểm hiện tại.
Sinh viên ngành sư phạm ra trường thất nghiệp nhiều thì đây là một sự lãng phí lớn cho ngân sách nhà nước.
Tuy nhiên với sinh viên ngành sư phạm.
Trước thông tin đề xuất bỏ quy định miễn học phí cũng khiến họ có những băn khoăn.
Tại vì một số bạn như là kiểu các bạn hoàn cảnh khó khăn ấy ạ, thì các bạn cũng muốn là vào sư phạm để tạo điều kiện thuận tiện nhất cho các bạn được học hành. Khi các bạn vào sư phạm, nếu mà các bạn phải đóng tiền học thì nó cũng hơi khó một chút. Em thấy thì quy định đấy có vẻ là hơi bất cập ạ, bởi vì là thường thì trước đến giờ có mỗi quân đội với lại sư phạm thì là không thu học phí ạ.
Theo như được biết thì bây giờ mức học phí đang rất là cao.
Hay là việc bỏ học phí thì sẽ kiểu tạo một vài khó khăn cho một số gia đình kiểu điều kiện kinh tế không được ổn định.
Dự thảo luật giáo dục được đệ trình lên Quốc hội lần này được sửa đổi theo hướng không miễn học phí đối với học sinh, sinh viên sư phạm.
Mà thay bằng chính sách vay tín dụng sư phạm.
Cụ thể, học sinh sinh viên sư phạm được vay tín dụng sư phạm để đóng học phí.
Và chi trả sinh hoạt phí trong toàn khóa học, được hưởng các chính sách học bổng khuyến khích học tập.
Các chế độ miễn giảm học phí và trợ cấp xã hội quy định.
Sau khi tốt nghiệp, nếu công tác trong ngành giáo dục đủ thời gian theo quy định, sẽ không phải trả khoản tín dụng sư phạm.
Cái tiền học phí không quan trọng bằng cái việc sau này ra xin việc.
Do đó mà người ta thấy rằng là không cần thiết phải.
Phải miễn học phí cho học sinh sư phạm.
Mà cái chính là giúp cho sinh viên sư phạm làm sao học thành nghề để mà vào dạy các trường mới là quan trọng.
Cũng có ý kiến cho rằng liệu đề xuất này được thông qua thì có làm giảm số lượng học sinh đăng ký thi vào khối ngành sư phạm hay không?
Vì phần nhiều người lựa chọn học trường sư phạm có hoàn cảnh kinh tế gia đình ở mức trung bình hoặc dưới mức trung bình.
Vì vậy, việc được miễn học phí trong 4 năm học là số tiền không nhỏ.
Để được học một trường đại học và có tấm bằng cử nhân là cơ sở để kiếm được một công việc ổn định trong tương lai.
Đầu vào của trường sư phạm hiện nay lâu nay thì nó đã ở cái mức độ thấp.
Và bây giờ thì Bộ Giáo dục lại muốn là phải lấy ở điểm cao.
Mà điểm cao nguyên tắc là người ta đi vào nhiều ngành khác, người ta không vào giáo dục.
Cái thứ hai là nhiều cái chỉ tiêu của các trường đại học sư phạm, cao đẳng sư phạm đang bị cắt đi.
Vì thừa giáo viên quá nhiều. Thành ra tôi tin nó cũng chả ảnh hưởng gì cả.
Như vậy, điều mà nhiều người băn khoăn về ngành sư phạm hiện nay là vấn đề việc làm sau khi sinh viên tốt nghiệp.
Và mức lương giáo viên có đủ trang trải cuộc sống hay không?
Có lẽ không một sinh viên nào mong muốn chọn một khối ngành được miễn giảm học phí.
Nhưng sau khi tốt nghiệp lại phải làm nghề với một mức lương không đủ sống.
Hay buộc phải chọn một công việc khác không đúng ngành học.
Đơn giản chỉ vì hai.
Từ mưu sinh.